Tại Hà Nội, Ban Nội chính Trung ương đã tổ chức tọa đàm khoa học vai trò trách nhiệm của người đứng đầu các cấp trong phòng chống tham nhũng, vấn đề lý luận và thực tiễn.
Nhiều vấn đề trong công tác phòng chống tham nhũng đã được các chuyên gia phân tích từ thực tiễn trong thời gian qua.
Hiện nay, tình trạng người đứng đầu còn nể nang, né tránh trách nhiệm, thậm chí bao che cho các trường hợp tham nhũng, trực tiếp thực hiện hoặc tiếp tay cho tham nhũng bị phát hiện xử lý vẫn tồn tại.
Năm năm qua, đã có 140 người đứng đầu bị đề nghị xử lý, trong đó có 8 người bị xử lý hình sự.
Tại buổi tọa đàm, nhiều vấn đề như quan điểm của chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh, tính thực tiễn về vai trò, trách nhiệm của người đứng đầu đã được đưa ra.
Theo đó, nhiều nhận định cho rằng quyết tâm chính trị là yếu tố quan trọng, nhưng nếu không có sự gương mẫu quyết liệt, nói đi đôi với làm của người đứng đầu thì quyết tâm chính trị cũng không thể trở thành hiện thực.
Do đó cần chú trọng nhiều đến giải pháp kiểm soát quyền lực người đứng đầu và bảo vệ người tố cáo tham nhũng.